Thưa quý vị, trong quyết định sửa đổi vừa ban hành vào sáng ngày 1 tháng 3 năm 2022.
Bộ Y tế cho biết cho phép tiêm vaccine Pfizer phòng COVID-19 liều 0,2 ml cho trẻ từ 5 đến dưới 12 tuổi.
Bộ Y tế cũng cho biết là việc tổ chức tiêm bao phủ trên toàn quốc thì đang được tích cực chuẩn bị.
Và sẽ triển khai theo khuyến cáo về mặt khoa học, bảo đảm an toàn, hiệu quả.
Thận trọng từng bước và đặt an toàn lên hàng đầu.
Xoay quanh nội dung này thì góc nhìn chuyên gia ngày hôm nay sẽ kết nối trực tuyến với tiến sĩ bác sĩ Phạm Quang Thái.
Trưởng văn phòng tiêm chủng mở rộng khu vực miền Bắc, Viện Vệ sinh Dịch tễ Trung ương.
Nhưng trước tiên xin mời quý vị cùng theo dõi một clip ngắn ngay sau đây.
Ngày 1 tháng 3, Thứ trưởng Bộ Y tế Đỗ Xuân Tuyên ký quyết định số 457 QĐ-BIT.
Sửa đổi điều 1 quyết định số 2908 QĐ-BIT phê duyệt có điều kiện vaccine cho nhu cầu cấp bách.
Trong phòng chống dịch bệnh covid mười chín.
Theo đó, vaccine được phê duyệt có tên là Comirnaty, tên gọi khác là Pfizer-BioNTech COVID-19 vaccine.
Trẻ từ 5 đến dưới 12 tuổi được tiêm mỗi liều 0,2 ml có chứa 10 microgram.
Về dạng bào chế, vaccine cho trẻ từ 5 đến dưới 12 tuổi là hỗn dịch đậm đặc pha tiêm.
Xin chào tiến sĩ bác sĩ Phạm Quang Thái.
Vâng, thưa bác sĩ thì như vậy thì Bộ.
Y tế vừa chính thức cho phép tiêm vaccine Pfizer phòng covid mười chín cho trẻ từ 5 đến dưới 12 tuổi.
Vậy thì bác sĩ có thể cho biết là cơ sở khoa học và kinh nghiệm thế giới trong việc tiêm loại vaccine này cho trẻ em ạ?
Cái thử nghiệm lâm sàng đầu tiên được hãng Pfizer thực hiện trên 3.000 trẻ đã cho một kết quả rất là tốt.
Nó thể hiện ở một chỗ là những cái trẻ mà được tiêm thì nó cũng có những cái đáp ứng miễn dịch đủ tốt.
Để mà phòng trừ.
Để mà phòng Covid 19.
Sau khi mà cái thử nghiệm lâm sàng này thành công và đã được công bố.
Thì hàng loạt các quốc gia đã phê duyệt.
Và khi phê duyệt thì phê duyệt ở trong cái tình trạng đều là phê duyệt khẩn cấp để sử dụng cái vaccine này.
Bởi vì chúng ta cũng biết rằng là vaccine được đưa ra trong cái thời gian là khá là gần.
Và cái việc phê duyệt là các quốc gia là khẩn cấp.
Tuy nhiên, suốt trong cái quá trình mà sử dụng vaccine.
Thì các quốc gia đều có sự theo dõi hết sức cẩn trọng để đảm bảo rằng.
Sẽ không có những cái vấn đề bất trắc liên quan đến sử dụng vaccine.
Và cho đến giờ phút này.
Đã có tới trên 44 quốc gia trên thế giới.
Đang sử dụng cái vaccine như vậy để mà tiêm cho trẻ em.
Vâng, vậy đến thời điểm này thì Bộ Y tế đã giao cho Viện Vệ sinh Dịch tễ triển khai những nội dung gì?
Để chuẩn bị tổ chức tiêm cho trẻ từ 5 đến dưới 12 tuổi trên phạm vi toàn quốc, thưa bác sĩ?
Viện Vệ sinh Dịch tễ Trung ương có một cái vai trò trong cái việc điều phối toàn bộ chiến dịch này.
Và theo đó thì viện đã yêu cầu tất cả các tỉnh thống kê số lượng đối tượng cần phải được tiêm.
Và trong thời gian qua thì các tỉnh cũng đã thực hiện xong cái công tác thống kê đối tượng.
Để từ cái con số thống kê đối tượng của các tỉnh như vậy.
Thì viện sẽ có cái cơ sở để mà đề xuất vấn đề đặt hàng vaccine.
Để chuẩn bị cho cái vấn đề mua vaccine ngay tới đây.
Và cũng trong cùng cái thời điểm như vậy thì Viện Vệ sinh Dịch tễ Trung ương đã yêu cầu các chuyên gia.
Tham gia vào cái công tác là biên soạn tài liệu hướng dẫn cho cái chiến dịch dành cho trẻ em từ 5 đến 11 tuổi này.
Chúng ta cũng biết rằng đây là một cái nhóm tuổi nhỏ.
Và chưa có khả năng để mà tự thông báo đến người lớn hay là đến những người tiêm chủng về cái tình trạng của trẻ.
Ở cái giai đoạn trước cũng như là giai đoạn trong tiêm hay là sau tiêm.
Chính vì vậy cái việc mà hướng dẫn nó cũng sẽ phải kỹ hơn.
Tương tự như những cái hướng dẫn mà.
Triển khai các vaccine trong tiêm chủng mở rộng cũng như là cái vaccine ngoài tiêm chủng mở rộng từ trước đến giờ.
Đây là một cái hoạt động cũng hết sức là cần thiết.
Và trong thời gian tới, sau khi những hướng dẫn này được hoàn thiện.
Thì chương trình tiêm chủng mở rộng, Viện Vệ sinh Dịch tễ Trung ương cũng như là toàn bộ hệ thống y tế dự phòng.
Sẽ tiến hành các cái tập huấn để làm sao cho tất cả các tuyến đều sẵn sàng triển khai cái vaccine.
Cho trẻ em từ 5 đến 11 tuổi.
Vâng, trước đó thì Việt Nam đã nhập vaccine Pfizer tiêm cho trẻ từ 12 đến 17 tuổi.
Đến nay thì mũi 1 đã đạt tỷ lệ là hơn 96%, mũi 2 đạt gần 90.
Vậy thì kinh nghiệm trong việc tiêm chủng cho trẻ trong chiến dịch này được rút ra như thế nào thưa bác sĩ?
Chúng ta thấy rằng là trong cái thời gian vừa rồi thì chúng ta đã triển khai một cái vaccine cho trẻ từ 12 đến 17 tuổi rất là tốt.
cụ thể là những cái hoạt động tiêm cho trẻ từ mười hai đến mười bảy tuổi là được tiêm cho trẻ từ mười hai đến mười bảy tuổi
Là được vận dụng từ những cái chiến dịch tiêm chủng trước đây.
Theo đó thì trẻ em có thể được tiêm tại trường học, có thể được tiêm tại cơ sở y tế và cũng có thể tiêm tại cộng đồng.
Nó tùy vào cái thời điểm, ví dụ như là cái thời điểm mà trường vẫn đang tổ chức học bình thường thì cái việc tổ chức tiêm ở tại trường học là rất phù hợp.
Thế còn tại những địa phương đang có dịch thì cái việc triển khai tiêm có thể tại cộng đồng, tại các trạm y tế.
Hoặc là những cái đối tượng mà có tình trạng bệnh lý nền thì có thể là tiêm ở tại bệnh viện để có thể theo dõi tốt hơn.
Như vậy, cái việc mà triển khai tiêm tại đâu cũng sẽ được phối hợp và tổ chức thực hiện tùy theo địa phương, miễn sao chúng ta đảm bảo cái an toàn cao nhất cho trẻ.
Và trong cái thời gian chúng ta triển khai cho trẻ từ 12 đến 17 tuổi thì với những cái biện pháp.

Vâng, thưa quý vị, có thể thấy rằng lứa tuổi từ 5 đến dưới 12 tuổi là lứa tuổi nhỏ, cần hết sức cẩn trọng trong quá trình tiêm chủng.
Vậy thì thưa bác sĩ, đến thời điểm này thì các địa phương đã chuẩn bị kế hoạch như thế nào để đảm bảo khoa học này, an toàn và hiệu quả trong việc tiêm chủng này ạ?
Nó cũng giống như những cái vaccine mà trước đây chúng ta thấy được triển khai trong tiêm chủng mở rộng dưới dạng chiến dịch.
Ví dụ như là viêm não Nhật Bản, ví dụ như là sởi Rubella.
Là những cái vaccine mà đã triển khai trong tiêm chủng mở rộng.
Thì những chiến dịch lớn để triển khai có thể triển khai thành công thì cái công tác tập huấn là hết sức quan trọng.
Trong đó tập huấn về kỹ thuật sử dụng các cái vật tư tiêm chủng, kỹ thuật sử dụng trang thiết bị phòng chống sốc, các cái vấn đề liên quan đến hỗ trợ cấp cứu.
Ví dụ như là mạng lưới cấp cứu, ví dụ như là những cái đường dây nóng để hỗ trợ cấp cứu.
Rồi gần đây nhất chúng ta có telemedicine.
Tức là khi tình huống.
Khẩn cấp xảy ra thì thậm chí có thể là xin tư vấn của các bệnh viện lớn.
Ví dụ như Viện Nhi Trung ương.
Ví dụ như bệnh viện Bạch Mai.
Để có thể có những cái hỗ trợ từ xa mà tốt nhất để mà có thể là ứng phó với các cái tình huống kịp thời.
Thì thực tế mà nói, chúng ta thấy rằng là với những cái vaccine như trước đây chúng ta làm.
Thì cái việc mà đảm bảo an toàn tiêm chủng đều được đặt lên cao nhất.
Và nhờ đó chúng ta thấy hoàn toàn có thể là đảm bảo cái an toàn cho trẻ.
Một cái điểm nữa cũng hết sức quan trọng đấy.
Cái sự phối hợp giữa các ban ngành đoàn thể.
Cũng như là cái sự phối hợp giữa trường học và y tế.
Thì khi chúng ta có cái sự phối hợp nhuần nhuyễn, phối hợp chặt chẽ.
Từ phía trường học và y tế.
Thì cái chiến dịch được tổ chức một cách rất là suôn sẻ.
Bởi vì chúng ta thấy rằng là các con đã được tư vấn cũng như là đã được phổ biến kiến thức.
Từ phía các thầy cô cũng như là từ cán bộ y tế.
Và từ đó thì có cái sự tự tin.
Để mà khi mà.
Tiêm chủng thì an toàn.
Chúng ta thấy rằng là đã có những cái tình huống.
Vẫn có những cái tình huống nhất định.
Xảy ra trong cái thời gian trước.
Liên quan đến cái việc là những cái phản ứng dây chuyền.
Cái điều này nó ảnh hưởng là bởi vì có những cái vấn đề về mặt tâm lý.
Về mặt tuyên truyền nó chưa đến nơi.
Thì trong cái đợt triển khai tới đây.
Thì chúng tôi cũng sẽ cố gắng làm sao.
Cái hoạt động truyền thông cũng như là những cái hoạt động liên quan đến dự phòng.
Những phản ứng sau tiêm sẽ được thực hiện ở cái mức độ cao nhất.
Để đảm bảo sự an toàn cho trẻ.
Vâng, hiện nay thì các địa phương cũng đã lấy ý kiến của các phụ huynh.
Về tiêm chủng cho trẻ trong lứa tuổi này thì.
Bác sĩ có chia sẻ gì với các phụ huynh?
Và họ cần phải làm gì để chuẩn bị về tâm lý?
Cũng như là sức khỏe như thế nào cho trẻ em.
Bác sĩ có thể tư vấn thêm ạ.
Chúng ta thấy rằng là trong cái quá trình thử nghiệm lâm sàng.
Cũng như là triển khai ở hàng chục quốc gia trên thế giới.
Thì người ta thấy rằng là cái việc triển khai tiêm vaccine.
Covid-19 cho trẻ em từ 5 đến 11 tuổi.
Có cái độ an toàn rất cao.
Những cái phản ứng có thể thấy hay gặp ở cái nhóm 12 đến 17 tuổi.
Lại không thấy ở cái nhóm 5 đến 11 tuổi.
Có thể nói rằng là với cái liều lượng.
Cái lượng liều dùng được đưa vào trong cơ thể.
Như cái liều mà đã được Bộ Y tế công bố.
Thì chúng ta thấy là vaccine đối với trẻ em từ 5 đến 11 tuổi là an toàn và hiệu quả.
Những cái phản ứng bất lợi nếu có.
Nó chỉ dừng lại ở sốt, sưng đau tại chỗ.
Và một số.
Các cái quấy khóc khó chịu.
Còn những cái phản ứng bất lợi.
Bất lợi nặng.
Không được nhìn thấy ở trong các cái.
Chiến dịch đã được triển khai ở trên rất nhiều các quốc gia trên thế giới.
Và dựa trên các cái bằng chứng này.
Chúng ta có thể tin tưởng rằng.
Trong thời gian tới.
Cái việc triển khai chiến dịch tiêm.
Cho trẻ từ 5 đến 11 tuổi sẽ diễn ra một cách suôn sẻ.
Chính vì vậy.
Chúng tôi vẫn khuyến cáo với các quý vị.
Hãy đảm bảo.
Hãy chăm sóc tốt cho con em của mình.
Hãy giúp cho con em của mình có được cái.
Đối với tiêm chủng.
Khi chúng ta có vaccine.
Thì chúng ta hãy đi tiêm.
Sau khi tiêm chủng xong.
Thì cái việc theo dõi thường xuyên ở tại nhà.
Để đảm bảo rằng là có bất cứ cái.
Vấn đề gì mà chúng ta nghi ngại.
Chúng ta phải thông báo với y tế.
Và xin cái sự hỗ trợ.
Ở một cái khoảng thời gian.
Nhanh nhất có thể.
Thì lúc đấy chúng ta luôn luôn là sẽ ở trong cái trạng thái là an toàn.
Trên cái cơ sở mà chúng ta thấy cái khả năng bảo vệ của vaccine.
Đối với cả.
Thì chúng ta cũng sẽ thấy rằng là.
Khi chúng ta có cái mũi tiêm này.
Các con của chúng ta.
Sẽ được bảo vệ để phòng tránh.
Và cũng là đồng thời hạn chế cái việc lây nhiễm Covid 19 trong cộng đồng.
Hạn chế những cái ảnh hưởng về hậu Covid sau này.
Cho sức khỏe của các con.
Và cha mẹ hãy tự tin.
Đưa con em của mình đến với tiêm chủng.
Bởi vì cái sự tự ti của cha mẹ.
Nó cũng chính là cái động lực.
Cũng như là cái sự tự tin cho các con.
Khi mà các con tham gia vào tiêm chủng.
Và đây chính là cái nền tảng.
Cho sự thành công của chiến dịch sau này.
Xin cảm ơn những tư vấn của tiến sĩ bác sĩ Phạm Quang Thái.
Và những thông tin mà chúng tôi đã trao đổi ngày hôm nay thì.
Sẽ phần nào giúp quý vị và phụ huynh yên tâm hơn.
Khi cho con trẻ đi tiêm.
Góp phần quan trọng vào việc bao phủ vaccine trong cộng đồng.
Đặc biệt là đảm bảo sức khỏe.
cho trẻ em và học sinh trước dịch covid mười